Diễn đàn Hội nhập Kinh tế Quốc tế Việt Nam năm 2018 đã diễn ra với chủ đề.
Hội nhập kinh tế quốc tế trong tình hình mới, chủ động đổi mới thiết thực và hiệu quả.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo liên ngành hội nhập quốc tế về kinh tế chủ trì diễn đàn.
Phát biểu tại diễn đàn, Phó Thủ tướng nêu rõ, một năm trước đây.
Diễn đàn Hội nhập Kinh tế Quốc tế Việt Nam 2017 đã được tổ chức thành công với chủ đề.
Tăng cường động lực cho giai đoạn phát triển mới.
Các vấn đề thảo luận và khuyến nghị tại diễn đàn là cơ sở quan trọng để lãnh đạo chính phủ.
Đưa ra các định hướng triển khai công tác hội nhập kinh tế hai nghìn.
Công tác hội nhập kinh tế quốc tế của Việt Nam thời gian qua đã đạt được một số kết quả nhất định.
Đóng góp chung vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu năm 2018 ước đạt 475 tỷ usd.
Trong đó xuất khẩu đạt 239 tỷ usd, tăng 11,2% so với năm 2017.
Hàng hóa Việt Nam đã tiếp tục khai thác các thị trường truyền thống.
Và mở rộng tìm kiếm phát triển thêm nhiều thị trường mới. Và ở trong nước thì kinh tế.